Quy định đối với tài sản thu nhập tăng thêm mà người có nghĩa vụ kê khai không giải trình được hợp lý về nguồn gốc.
Cơ quan kiểm soát tài sản, thu nhập chuyển kết luận xác minh và các tài liệu có liên quan để yêu cầu tòa án có thẩm quyền xem xét quyết định về tính hợp lý của việc giải trình.
Phương án 2 quy định sẽ để cơ quan thuế điều chỉnh và thu thuế thu nhập cá nhân.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng dự thảo luật còn quy định chung chung và chưa làm rõ khái niệm về tài sản thu nhập không giải trình được hợp lý.
Trong cái luật này chúng ta chưa nêu thế nào là giải trình hợp lý. Đấy.
Bây giờ giữa người kê khai, có nghĩa vụ kê khai với cơ quan kiểm soát tài sản thu nhập và kể cả tòa án nữa, cuối cùng là bước ra tòa án nữa.
Thế bây giờ thì là cãi nhau cái đoạn là thế nào là hợp lý và không hợp lý trong giải trình.
Thế thì rõ ràng chúng ta chưa có một cái chuẩn mực nào thế nào là giải trình hợp lý.
Cũng xung quanh hai phương án đưa ra, vẫn còn những ý kiến khác nhau trong việc đề nghị lựa chọn áp dụng phương án phù hợp, bởi mỗi phương án đều có những ưu điểm và nhược điểm riêng.
Phương án 1 thì hay rồi và tôi tin rằng cử tri sẽ hoan nghênh.
Tuy nhiên thì tính khả thi của phương án này ở cái chỗ báo cáo chí là cái cơ quan kiểm soát tài sản này, nếu theo luật thì mới có tôi không biết là có thực hiện được không.
Cái thứ hai báo cáo chính là cái việc đối với người Việt Nam mình cứ biết rồi, cái tình cái lý báo cáo chính.
Nhiều khi nó cũng khó ranh giới lắm.
Nhưng chúng ta giờ đồng chí bây giờ một đồng chí cấp dưới mà bây giờ lại đi chuyển qua tòa án thì cấp trên thì chúng tôi thấy cũng là cái khó.
Thì rõ ràng bây giờ thì chúng ta đã có những công cụ rồi.
Tôi đồng tình với đồng chí Định, luật thuế thu nhập cá nhân, luật quản lý thuế điều hành luôn, xử lý.
Anh không chứng minh được tài sản đó thì bây giờ chuyển sang cơ quan thuế.
Thì báo cáo đồng chí là còn thu lại toàn bộ cái tài sản, còn vượt quá cái số tài sản.
Mà anh không kê khai.
Chúng ta phải làm thế có phải nó vừa là chắc chắn và nhẹ nhàng không?
Mà việc gì chúng ta lại phải quy định rồi thủ tục hành chính sang tòa sang viện.
Báo cáo đồng chí nó phức tạp ra. Xin.
Xung quanh hai phương án này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị sẽ báo cáo Bộ Chính trị để xem xét quyết định.
Cũng trong phiên thảo luận hôm nay, các đại biểu đã thảo luận xung quanh việc mở rộng phạm vi đối tượng kê khai tài sản, vấn đề thu hồi tài sản tham nhũng.
Sáng nay, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh đã tham gia hội nghị lấy ý kiến đóng góp vào dự thảo Luật Công an Nhân dân sửa đổi và dự thảo Luật Đặc xá sửa đổi.
Đây là hai dự án luật dự kiến sẽ được trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Tại hội nghị, các ý kiến cho rằng dự thảo luật Công an Nhân dân sửa đổi gồm 7 chương 48 điều, được soạn thảo công phu, có cấu trúc hợp lý, bố cục chặt chẽ.
Tuy nhiên, một số ý kiến góp ý trong dự thảo luật Công an Nhân dân sửa đổi như việc xây dựng công an xã, thị trấn thành chính quy là rất cần thiết, nhưng cần quy định lộ trình phù hợp.
Đề nghị Chính phủ, Bộ Công an xây dựng các nghị định, thông tư bám sát nội dung của Luật An ninh mạng và các quy định của pháp luật hiện hành có liên quan để bảo đảm tính thống nhất, đồng bộ trong hệ thống pháp luật.
Đề nghị quy định hạn tuổi phục vụ trong Công an Nhân dân phù hợp theo luật lao động hiện hành, khoản 1 điều 30.
Đề nghị xem xét phong hàm cấp tướng với giám đốc công an các tỉnh.
Đề nghị xây dựng dự thảo nghị định quy định chi tiết các nội dung của luật hoặc dự thảo thông tư, bảo đảm có hiệu lực cùng thời điểm hiệu lực luật.
Góp ý vào luật đặc xá sửa đổi, nhiều đại biểu cho rằng cần quy định cụ thể tiêu chí xác định trường hợp đặc biệt tại điều 22.
Xem xét, phân biệt rõ hơn thẩm quyền của Hội đồng tư vấn đặc xá khoản 2 điều 26 và tổ thẩm định liên ngành khoản 2 điều 28.
Bên cạnh đó, các đại biểu tập trung thảo luận cho ý kiến liên quan đến thời điểm đặc xá, các điều kiện được đề nghị đặc xá.
Đồng chí Trần Thị Hằng, tỉnh ủy viên, Phó trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh cho biết, các ý kiến sẽ được tổng hợp thành báo cáo góp ý của đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh gửi tới Ủy ban Thường vụ Quốc hội và các cơ quan liên quan.
Trong kỳ họp tới.
Lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường cần tiếp tục nâng cao nhận thức và tinh thần trách nhiệm, làm tốt công tác tham mưu, đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật về môi trường, tài nguyên, an toàn thực phẩm, góp phần xây dựng và phát triển đất nước.
Đây là một trong những chỉ đạo quan trọng của đồng chí Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tại hội nghị triển khai các quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác tổ chức cán bộ và sơ kết 9 tháng đầu năm 2018 của Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường. Hội nghị diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
9 tháng đầu năm, lực lượng cảnh sát môi trường đã tăng cường công tác đấu tranh, xử lý vi phạm trong ba lĩnh vực: môi trường, tài nguyên và an toàn thực phẩm, với trên 16.300 vụ vi phạm.
Trong đó nổi lên việc đấu tranh tình trạng khai thác cát trái phép, mất an toàn vệ sinh thực phẩm, ô nhiễm môi trường tại các khu công nghiệp, làng nghề, phát hiện bóc gỡ nhiều vụ phá rừng nghiêm trọng, phức tạp.
Chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quý Vương nhấn mạnh, trước diễn biến phức tạp về tình hình tội phạm và các vi phạm về môi trường, đòi hỏi lực lượng cảnh sát môi trường cần tiếp tục quán triệt các quan điểm, nghị quyết, chỉ thị đối với việc quản lý tài nguyên, bảo vệ môi trường và đảm bảo an toàn thực phẩm.
Chủ động nắm, phân tích, đánh giá, dự báo chiến lược, kịp thời phát hiện những vấn đề nóng, nhạy cảm và xử lý nghiêm minh những vụ việc về môi trường, tài nguyên và an toàn thực phẩm, không để hình thành các điểm nóng gây phức tạp về tình hình an ninh trật tự. Thứ trưởng cũng đề nghị cần khẩn trương ổn định tổ chức bộ máy, quy chế làm.
Họp báo thông tin ban đầu về vụ án này. Chủ trì họp báo, Đại tá Nông Minh Đức, Phó Giám đốc Công an tỉnh Cao Bằng, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra đã báo cáo nhanh thông tin kết quả điều tra ban đầu về vụ án.
Vào hồi 15 h ngày 31 tháng 8 năm 2018, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng nhận tin báo vụ việc nghi án mạng xảy ra tại tổ 13 phường Sông Hiến, thành phố Cao Bằng.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an xác định đối tượng là Triệu Văn Hải, sinh năm 1976, là bác sĩ Bệnh viện Đa khoa thành phố Cao Bằng.

Triệu Văn Hải tại nhà nghỉ Hoàng Huy, đường Trần Duy Hưng, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Qua công tác đấu tranh khai thác, bước đầu đối tượng Hải khai nhận khoảng 13 h ngày 30 tháng 8 năm 2018, Hải và vợ cãi nhau dẫn đến xô xát.
Hải đã dùng tay bóp cổ Đặng Thị Hiếu đến chết và ném xác nạn nhân xuống sông.
Sau đó Hải bắt xe ô tô vào thành phố Hồ Chí Minh ở đó một ngày rồi quay ra Hà Nội.
Đến 20 giờ ngày 7 tháng 9 năm 2018, Hải bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng bắt giữ. Hiện.
Cơ quan điều tra công an tỉnh đang tiếp tục huy động các lực lượng chức năng tiếp tục truy tìm nạn nhân Đặng Thị Hiếu.
Ghi nhận thành tích này, Chủ tịch UBND tỉnh đã tặng bằng khen cho tập thể phòng cảnh sát hình sự và hai cá nhân.
Giám đốc Công an tỉnh Cao Bằng tặng giấy khen cho một tập thể và 6 cá nhân.
Qua 3 ngày xét xử, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã kết thúc phiên tòa xét xử sơ thẩm lần thứ hai.
Đối với 6 bị cáo trong vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế.
Gây thất thoát 102 tỷ đồng xảy ra tại công ty lương thực Vĩnh Long.
Theo cáo trạng, năm 2012, thông qua bị cáo Huỳnh Văn Thức, nguyên trưởng phòng kế hoạch kinh doanh, Công ty Lương thực Vĩnh Long.
Dương Lê Dũng, giám đốc Công ty Lương thực Vĩnh Long và bị cáo Nguyễn Thị Tuyết Nghĩa, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Thịnh Phát Con Tum đã ký hợp đồng kinh doanh với các đối tác có liên quan trong vụ án.
Với nội dung công ty Vĩnh Long ứng vốn cho công ty Thịnh Phát với lãi suất từ 6 đến 8% một năm.
Đồng thời thu lợi nhuận theo số lượng hàng thông qua hàng chục hợp đồng khống, không có hàng hóa, gây thất thoát cho nhà nước khoảng 102 tỷ đồng.
Trong vụ việc, Dương Lê Dũng là người giữ vai trò chính, chỉ đạo cấp dưới làm trái.
Tuy nhiên, bị cáo Dũng đã tự tử trong trại giam nên cơ quan điều tra đã đình chỉ điều tra đối với bị cáo Dương Lê Dũng.
Qua 3 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tuyên án Huỳnh Văn Thức, nguyên trưởng phòng kế hoạch kinh doanh Công ty Lương thực Vĩnh Long, 10 năm tù giam.
Trần Thị Diễm Thúy, nguyên kế toán trưởng Công ty Lương thực Vĩnh Long, 9 năm tù giam, cùng về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Phạm Anh Thơ, nguyên tổ trưởng nông sản Công ty Lương thực Vĩnh Long, 3 năm tù giam.
Bị cáo Võ Minh Khôi, nguyên nhân viên phòng kế hoạch kinh doanh công ty Lương thực Vĩnh Long, 2 năm tù giam, cùng về tội thiếu trách nhiệm gây thiệt hại đến tài sản của nhà nước, cơ quan, tổ chức doanh nghiệp.
Bị cáo Nguyễn Thị Tuyết Nghĩa, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Thịnh Phát Con Tum, 9 năm tù giam.
Và bị cáo Nguyễn Ngọc Thạch, con trai bị cáo Nghĩa, nguyên phó tổng giám đốc, 4 năm tù giam cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng vị trí là một cán bộ viện kiểm sát, Trịnh Thị Thanh, trú tại số 43 tổ 7 phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang đã lừa bán cùng một mảnh đất cho ba người để chiếm đoạt số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang xác định các bị hại trong vụ án đều do quá tin tưởng vào vị trí công tác của Thanh nên dễ dàng bị sập bẫy lừa đảo.
Thủ đoạn của đối tượng là dùng chính giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản gắn liền với đất của mình để thế chấp vay tiền, sau đó giả làm mất để được cấp mới và sang tên cho những người có nhu cầu mua nhằm chiếm đoạt hơn 10 tỷ đồng.
Hiện Công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Trịnh Thị Thanh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mặc dù cơ quan công an đã rất nhiều lần cảnh báo về phương thức thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản dưới hình thức gọi điện giả danh nhân viên bưu điện, công an, viện kiểm sát để đe dọa khiến cho nạn nhân hoảng sợ mà giao nộp tiền cho các đối tượng lừa đảo.
Thế nhưng hiện nay, nhiều người vẫn bị rơi vào bẫy kịch bản này.
Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Bình Dương.
Ngày 28 tháng 8 năm 2018, một phụ nữ có hộ khẩu thường trú tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương có đơn cầu cứu khẩn cấp gửi đến Công an tỉnh Bình Dương với nội dung.
Ngày 20 tháng 8, bà nhận được điện thoại từ một số điện thoại lạ, tự xưng là nhân viên bưu điện, với nội dung bà nhận được một gói bưu phẩm.
Tiếp đó, chúng gọi điện tới thông báo bà đang nằm trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy và đang bị cơ quan công an điều tra.
Sau đó, các đối tượng này thay nhau giả danh người của lực lượng công an và viện kiểm sát để nói chuyện nhằm tạo niềm tin cho bị hại.
Sau đó chúng tiếp tục uy hiếp nạn nhân bằng cách gửi quyết định khởi tố và bắt tạm giam giả cho nạn nhân sợ.
Vì quá lo sợ, nạn nhân đã chuyển tiền cho nhóm đối tượng trên 3 lần với tổng số tiền là 1,4.
Tỷ đồng. Trong lúc đó là nó biểu chị cầm cái sổ tiết kiệm đi rồi.
Lên đó nó bây giờ chị mở xong rồi á thì chị lên đó chị chuyển cái tài khoản đó vô đó cho tôi để tôi kiểm tra thì có trong sạch hay không.
Chuyển xong rồi lúc đó là 11 giờ kém đi về tới nhà.
Về tới nhà cái nó bị vậy thì đọc cái số tài khoản cho nó.
Tôi kêu đọc gì? Đọc để nó kiểm tra.
Cũng với kịch bản tương tự, ngày 5 tháng 6 năm 2018, một người phụ nữ ở thị xã Tân Uyên cũng bị nhóm đối tượng này lừa hơn 2 tỷ đồng.
Tại vì mình hồi đó giờ mình không có tiếp xúc ở ngoài nhiều.
Mình chỉ có ở nhà mình bán tạp hóa thôi.
Thì mình cũng nghe truyền hình nhưng mà nó đâu có đến nỗi mà dữ vậy.
Ví dụ như mình nghe thì mình cũng hiểu biết chút đỉnh thôi.
Nên mình đâu có biết được đó.
Theo báo cáo của cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Dương, từ đầu năm 2017 đến nay.
Trên địa bàn đã xảy ra khoảng trên 10 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn tương tự.
Hầu hết những người bị lừa đều là người lớn tuổi.
Không tiếp cận nhiều với thông tin bên ngoài.
Thế nên khi bị các đối tượng này hù dọa đã hoảng sợ và vội tin.
Bên cạnh đó, cũng có không ít người dân với tinh thần cảnh giác đã đi báo cơ quan công an.
Khi phát hiện nghi ngờ, không để sập bẫy của bọn chúng.
Người phụ nữ này trú tại phường An Thạnh, thị xã Thuận An là một cụ thể.
Nói là 1 giờ 45 hả? Thì nói là tôi là 2 giờ tôi qua.
Tôi mới nghĩ, ủa ông viện trưởng sao ông ngồi xét xử.
Ông ngồi ông giữ quyền công tố.
Tôi cũng nghĩ như vậy. Đó. Nó có những cái nó kỳ kỳ.
Thì trước mắt thì đề nghị nhân dân phải nâng cao cái tính cảnh giác của mình và cho người thân.
Khi phát hiện những đối tượng gọi điện đến xưng danh là công an hay viện kiểm sát.
Mà chúng ta xưng danh là công an viện kiểm sát.
Nếu không quen biết thì đề nghị là bà con không tiếp nhận cái thông tin.
Và đặc biệt là không cung cấp những thông tin cá nhân của mình như là số tài khoản, số điện thoại.
Để các đối tượng lợi dụng rồi chuyển những.
Thủ đoạn lừa đảo qua mạng xã hội, mạng điện thoại là một loại tội phạm không mới.
Với nhiều phương thức thủ đoạn khác nhau và ngày càng tinh vi.
Loại tội phạm này chỉ được ngăn chặn khi mỗi người dân nêu cao tinh thần cảnh giác.
Chủ động phòng ngừa và phối hợp chặt chẽ với cơ quan công an để kịp thời xử lý.

thủ đoạn lừa đảo qua mạng xã hội mạng điện thoại là một loại tội phạm không mới
với nhiều phương thức thủ đoạn khác nhau và ngày càng tinh vi
thủ đoạn lừa đảo qua mạng xã hội mạng điện thoại là một loại tội phạm không mới

thủ đoạn lừa đảo qua mạng xã hội mạng điện thoại là một loại tội phạm không mới
với nhiều phương thức thủ đoạn khác nhau và ngày càng tinh vi

với nhiều phương thức thủ đoạn khác nhau và ngày càng tinh vi

với nhiều phương thức thủ đoạn khác nhau và ngày càng tinh vi

với nhiều phương thức thủ đoạn khác nhau và ngày càng tinh vi

với nhiều phương thức thủ đoạn khác nhau và ngày càng tinh vi